Trộm cắp hơn 1 tỷ đồng của một thương lái thu mua lúa, đối tượng Trương Bình Chiến và vợ là Nguyễn Thúy Kiều.
Chú khóm 13 phường Láng Tròn, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra làm rõ về các hành vi trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó vào khoảng 1 giờ sáng ngày 6 tháng 9, Chiến đột nhập lên ghe của một thương lái thu mua lúa.
Neo đậu tại kênh sáng trên địa bàn xã Vĩnh Thanh, huyện Phước Long để trộm cắp số tài sản gồm 900 triệu đồng tiền mặt.
Nhiều trang sức các loại với trọng lượng hơn 4 lượng vàng, một điện thoại di động cùng nhiều giấy tờ cá nhân.
Sau đó Chiến đem số tài sản trộm cắp được đưa về cho vợ đem bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Qua khám xét nơi ở của hai đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 185 triệu đồng, ba lượng vàng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố bị can và tạm giam đối với Chiến về hành vi trộm cắp tài sản.
Khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Kiều về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.